Vào chiều tối ngày 2 tháng 8, UBND tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản về việc thực hiện cách ly xã hội đối với thành phố Buôn Ma Thuột.
Và các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch COVID-19.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch thì để đảm bảo kịp thời khống chế, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Lắk yêu cầu thực hiện cách ly xã hội trong vòng 14 ngày.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 3 tháng 8 đến ngày 16 tháng 8 năm 2020 trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.